Bao tiêu trọn gói, cả đầu vào lẫn đầu ra. Đặc biệt trong quá trình liên kết với tập đoàn Lộc Trời, ngoài được cung ứng giống, vật tư nông nghiệp, bao tiêu sản phẩm.
Thành viên còn được hướng dẫn kỹ thuật thông qua lực lượng ba cùng.
Nhờ đó, xã viên an tâm sản xuất.
Đối với như mình thấy cái đông xuân của 18 19 thì cái tình hình lúa gạo của thị trường nó xuất khẩu gặp là rất khó khăn.
Trong khi đó thì sản phẩm của thành viên hợp tác xã.
Thứ hai nữa là sản phẩm của những hộ mà tham gia chuỗi liên kết với tập đoàn.
Thì vụ rồi bán lúa ra rất là ok, thì nông dân rất là tâm đắc.
Tại sản phẩm họ làm ra thì họ không có sợ dội chợ, tập đoàn đều mua lại hết.
Theo nhận định của lãnh đạo hợp tác xã cũng như người dân.
Hợp tác xã kiểu mới là xu hướng tất yếu.
Vừa giúp phát huy vai trò kinh tế hộ, vừa tạo sản phẩm chất lượng đồng đều, có nơi tiêu thụ.
Ngoài ra còn nâng cao tín nhiệm của thị trường đối với sản phẩm.
Tuy nhiên, thực tế tại huyện Châu Thành cho thấy còn nhiều hợp tác xã hoạt động chưa hiệu quả.
Cụ thể như Hợp tác xã Nông nghiệp Bình Hòa, thành lập ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Có 150 thành viên, giống điều lệ 150 triệu.
Hoạt động chủ yếu là cung cấp vật tư nông nghiệp và tiêu thụ nông sản cho xã viên.
Sau hơn một năm hoạt động, số thành viên giảm, lợi nhuận mang về được 3 triệu đồng.
Thật ra hợp tác xã này vô cũng cả năm rồi nhưng mà hiệu quả không có hiệu quả lắm.
Do là người dân là chưa có mặn mòi, nghĩa là còn đang hoang mang.
Nghĩa là không biết tôi vô hợp tác xã có lợi hay là không, mà bán ở đâu.
Thì do đó cái hướng này là phải có cái hướng là vĩ mô lớn.
Rồi hơn nữa là cái đầu ra bán cho công ty nào mà cái giá là bao nhiêu.
Ngoài hợp tác xã Bình Hòa, hiện đã có hai hợp tác xã ngưng hoạt động và một giải thể.
Một số hợp tác xã còn lại hoạt động cầm chừng, hiệu quả không cao.
Vì thế để giúp các hợp tác xã có thể đứng vững.
Và phát triển tốt, đòi hỏi huyện Châu Thành sớm có giải pháp hỗ trợ.
Nhất là đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hỗ trợ các chính sách.
Cũng như vốn và khâu tiêu thụ sản phẩm.
Đi cùng với đó, các hợp tác xã cần chủ động sáng tạo, phát huy tính tự chủ.
Để tổ chức tốt các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cùng với các thành phần kinh tế khác.
Góp phần quan trọng vào quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.